Gia bảo chữa cho 86 bị can cùng nhiều cá nhân tổ chức liên quan trong vụ án. Do vậy, tòa án chuẩn bị một phòng riêng đựng hồ sơ, tạo điều kiện để các luật sư sao chụp, nghiên cứu tài liệu, lắp đặt hệ thống phòng cháy chữa cháy, camera để đảm bảo an ninh. 86 bị cáo, gần 200 luật sư bào chữa, tòa triệu tập hơn 2.400 người liên quan.
86 bị cáo bị đưa ra xét xử về một trong các tội danh tham ô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bị hại trong vụ án được xác định là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB liên quan đến các sai phạm của bà Lan và đồng phạm.
Bên cạnh đó, bà Lan cũng được xác định là bị hại trong vụ ông Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch Tập đoàn Capella, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản là 1.000 tỷ đồng.
Tại phiên tòa sắp tới, có gần 200 luật sư tham gia bào chữa cho bị cáo và bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp của các bên liên quan.
Trong đó, riêng bà Lan có 5 luật sư gồm luật sư Phan Trung Hoài, luật sư Phan Minh Hoàng, luật sư Nguyễn Duy Thiệp, luật sư Giang Hồng Thanh, luật sư Trương Thanh Đức.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí có 7 luật sư bào chữa. Đặc biệt, 5 bị cáo là cựu lãnh đạo SCB và các chi nhánh hiện đang bỏ trốn đều có luật sư bào chữa.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử cũng có thông báo triệu tập 2.404 người liên quan cùng.
Nhóm người là các cá nhân thuộc nhóm cán bộ SCB 316 người.
Nhóm người liên quan là các cá nhân đứng tên công ty, tên vay, đứng tên các tài sản thế chấp tại SCB, thực hiện việc nộp rút tiền 1.153 người.
Nhóm người liên quan là các phạm nhân thuộc nhóm đứng tên vay tiền, nhận tiền tại SCB 692 người.
Nhóm người liên quan là các cá nhân tại Ngân hàng Nhà nước 42 người và nhóm người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan khác.
Tỷ đồng nhận từ bà Trương Mỹ Lan.
800 tỷ là số tiền mà công ty Quốc Cường Gia Lai nhận từ bà Trương Mỹ Lan.
Ngày 11 tháng 4, Hội đồng xét xử vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã tiến hành công bố bản án.
với quyết định hình phạt, trách nhiệm dân sự của các bị cáo, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Theo đó, hội đồng xét xử đã buộc Công ty Cổ phần Quốc cường Gia Lai, mã QCG.
Hoàn trả lại toàn bộ số tiền đã nhận từ bị cáo Trương Mỹ Lan là 2.882,8 tỷ đồng.
Để đảm bảo thi hành án cho bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Hội đồng xét xử cũng thống nhất tiếp tục kê biên, tạm giữ đối với các bất động sản, cổ phần.
giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ tiết kiệm, các tài khoản khác của Vạn Thịnh Pháp đứng tên sở hữu.
Hoặc giao cho các cá nhân đứng tên hộ của các bị cáo, những người liên quan khác để đảm bảo thi hành án.
Trong đó, sẽ tiếp tục kê biên đối với 16 bất động sản tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Diện tích khoảng 1 hectare thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển, giao C03 tiếp tục điều tra làm rõ.
Để giải quyết trong giai đoạn hai của vụ án.
Được biết tháng 3 năm 2017, dù chưa hoàn tất giải phóng mặt bằng, nhưng Quốc Cường Gia Lai đã ký hợp đồng.
Hứa mua, hứa bán dự án với công ty cổ phần đầu tư Sunny Iceland, doanh nghiệp thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Giá trị chuyển nhượng dự án là 4.800 tỷ đồng.
Theo thỏa thuận, chậm nhất ngày 10 tháng 9 năm 2017, Sunny Island phải thanh toán toàn bộ số tiền này.
Cho Quốc Cường Gia Lai.
Đổi lại, Sunny Iceland giữ các giấy tờ đất đai tổng diện tích 65 ha của dự án.
mà chủ đầu tư đã đền bù xong.
Đến tháng 3 năm 2018, Quốc Cường Gia Lai thông báo chấm dứt hợp đồng, đề nghị giao trả hồ sơ đất đai.
Do cho rằng Sunny Iceland vi phạm nghĩa vụ thanh toán.
Tuy nhiên, yêu cầu này không được phía Sunny Island đáp ứng.
Tháng 12 năm 2020, Quốc Cường Gia Lai đã khởi kiện Sunny Island ra Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam VIAC.
Khi Quốc Cường Gia Lai đang chờ VIAC phân xử, Sunny Iceland gửi đơn tố cáo đến công an.
Tp hcm về việc Quốc Cường Gia Lai bán dự án khi chưa hoàn tất đền bù.
Tuy nhiên, trong quá trình giải quyết yêu cầu của Sunny Iceland, Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Được Bộ Công an cho biết, toàn bộ hồ sơ đền bù 65 ha của dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
là tài liệu chứng cứ của vụ án xảy ra tại Vạn Thịnh Pháp.
Theo báo cáo tài chính hợp nhất kiểm toán năm 2023 của Quốc Cường Gia Lai, khoản phải trả Sunny Island.
Số tiền 2.882,8 tỷ đồng đang được hạch toán trong mục phải trả ngắn hạn khác.
Số tiền này tương đương khoảng 30% tổng tài sản của Quốc Cường Gia Lai tính đến cuối năm 2023.
Thưởng gần 1.500 tỷ cho người hỗ trợ pháp lý.
Dương Tấn Trước, cựu tổng giám đốc công ty Tường Việt khai, được Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, thưởng gần 1.500 tỷ đồng khi hỗ trợ pháp lý cho Trương Mỹ Lan.
Xin cấp phép cho bà này ở hai dự án Mũi Đèn Đỏ và dự án Sài Gòn Bình An.
Khai tại tòa, Dương Tấn Trước nói, quen biết Trương Mỹ Lan từ cuối năm 2019.
Công ty của bị cáo chuyên cung cấp hệ thống máy phát điện, thang máy, đồ gỗ nội thất và lĩnh vực bất động sản.
Quá trình làm ăn, hợp tác cung cấp thiết bị, nội thất cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Bị cáo thấy tiềm năng về các dự án bất động sản của Trương Mỹ Lan ở nhiều vị trí lớn.
Nên mong muốn hợp tác cùng Trương Mỹ Lan.
Vì vậy, khi được bà Lan đề cập làm ăn, bị cáo Trước sẵn sàng hợp tác và chuyển vay tín dụng từ các ngân hàng khác sang SCB.
Theo bị cáo trước khi chuyển vay tín dụng tại SCB, các công ty của bị cáo chưa bao giờ có nợ xấu.
Tháng 4 năm 2021, Trương Mỹ Lan trao đổi, thỏa thuận với Dương Tấn Trước về việc Lan chuyển nhượng dự án Thanh Yến cho Dương Tấn Trước.
Và công ty Tường Việt với giá 2.500 tỷ đồng, nhưng trước không phải thanh toán tiền mà chỉ cần lập hồ sơ vay vốn tại SCB.
Số tiền nhận nợ sẽ là 3.500 tỷ đồng.
Trong đó có 2.500 tỷ đồng là tiền nhận chuyển nhượng dự án Thanh Yến.
Tài sản đảm bảo là dự án này. 1.000 tỷ đồng sẽ đưa lại Trương Mỹ Lan sử dụng và Trương Mỹ Lan có trách nhiệm trả SCB.
Ngoài ra tại tòa, Dương Tấn Trước khai được Trương Mỹ Lan thưởng gần 1.500 tỷ đồng khi hỗ trợ pháp lý cho Trương Mỹ Lan.
Xin cấp phép cho bà này ở hai dự án Mũi Đèn Đỏ và dự án Sài Gòn Bình An.
Với số tiền này, Trương Mỹ Lan cũng chỉ đạo đồng phạm tại SCB cho công ty Tường Việt vay gần 1.500 tỷ đồng.
Dù các tài sản đảm bảo không đúng, không phù hợp.
Cáo trạng xác định Dương Tấn Trước thỏa thuận thống nhất với Trương Mỹ Lan về việc sử dụng các pháp nhân của công ty Tường Việt.
Phối hợp với các bị cáo tại SCB tạo lập hồ sơ vay vốn khống, rút tiền của SCB để sử dụng.
Vì vậy, Trước đã giúp sức Trương Mỹ Lan chiếm đoạt của SCB hơn 4.700 tỷ đồng.
Trong đó, Dương Tấn Trước được Lan cho 1.498 tỷ đồng.
Sau khi khởi tố vụ án, bị cáo Trước đã trả cho SCB hơn 813 tỷ đồng, nộp khắc phục 52 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị cáo trước còn nhận của Trương Mỹ Lan hơn 2.204 tỷ đồng và bị cáo xin nộp lại số tiền này.
Kết quả xét xử, bị cáo Dương Tấn Trước bị tòa tuyên phạt 11 năm tù.
Trên đây là những con số khủng, những kỷ lục buồn trong vụ đại án Vạn Thịnh Pháp.
Những kẻ sai phạm chắc chắn sẽ phải chịu sự trừng trị thích đáng của pháp luật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.